Thưa quý vị, một vụ tai nạn đã xảy ra vào lúc 2 giờ sáng nay tại vị trí cửa lục Vịnh Hạ Long.
Khi một tàu chở xi măng va chạm với một tàu biển bị gãy đôi rồi chìm nhanh khiến thuyền trưởng đã bị tử nạn.
Lúc này thì trên tàu Ninh Bình có 5 người, bao gồm một thuyền trưởng và 4 thuyền viên.
Và ngay sau khi vụ việc xảy ra thì tàu hoa tiêu gần đó đã cứu sống được 4 thuyền viên.
Riêng thuyền trưởng Nguyễn Văn Thanh, 32 tuổi, quê ở Nam Định, đã bị tử nạn.